Hội thảo nhằm tiếp tục góp phần làm sáng tỏ, sâu sắc toàn diện về lý luận.
Và thực tiễn thi hành pháp luật về phòng chống ma túy trong tình hình mới.
Nâng cao nhận thức, trình độ lý luận về công tác phòng chống ma túy trong tình hình mới.
Trong toàn lực lượng công an nhân dân, góp phần phát triển hệ thống lý luận công an nhân dân.
về phòng chống ma túy, làm cơ sở khoa học cho việc hoàn thiện pháp luật.
Cho công tác phòng chống ma túy trong tình hình mới.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận một số vấn đề trọng tâm.
Như quy định mới của luật phòng chống ma túy năm 2021.
Những khó khăn, vướng mắc trong công tác điều tra, truy tố, xử lý các vụ án ma túy.
Trong giai đoạn hiện nay, vấn đề hợp tác quốc tế trong đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Ở Việt Nam hiện nay.
Thưa quý vị, sau gần 10 năm lên sóng, với sự tin yêu của khán giả.
Truyền hình Công an Nhân dân INTV luôn giữ vững là một trong bảy kênh truyền hình thiết yếu quốc gia.
Ngoài những chương trình chuyên biệt và các chương trình khác.
Thì những bản tin thời sự lên sóng trực tiếp hàng ngày.
Trên kênh INTV chính là sự khẳng định giá trị.
Làm nên một kênh truyền hình quan trọng phục vụ Đảng, Nhà nước và đông đảo quần chúng nhân dân.
Với triết lý nhân văn, tin cậy, kịp thời, hấp dẫn.
Mời quý vị cùng đến với công việc thầm lặng hàng ngày của bộ phận thư ký biên tập thuộc Ban Thời sự.
4 giờ 30 sáng, biên tập viên dẫn chương trình đã có mặt từ rất sớm.
Để chuẩn bị cho bản tin an ninh ngày mới lên sóng trực tiếp lúc 6.
Giờ. Công việc dẫn chương trình là một công việc mà nhìn ở ngoài vào thì trông rất là hào nhoáng.
Nhưng thực sự là với những người mà làm trong nghề thì chúng tôi biết được là những nỗi vất vả mà phải trải qua.
10 năm qua thì chúng tôi cũng đã quen với việc là mỗi một bản tin lên sóng phải chuẩn bị rất là lâu.
Mỗi một buổi sáng với những bản tin sớm thì phải ra khỏi nhà từ 4 rưỡi sáng.
Và trước đấy thì trong đêm đã phải chuẩn bị đầy đủ kịch bản và các nội dung cho thật là kỹ lưỡng rồi.
Nếu mà nói về áp lực thì cũng rất là nhiều áp lực.
Làm như thế nào để có thể là chuẩn bị nội dung và truyền tải nội dung đến với cả khán giả?
Thật sự là gần gũi nhất và truyền tải được nhiều thông tin chính xác, chân thực nhất.
Bên cạnh đó thì đối với một người dẫn chương trình thì chúng tôi cũng phải giữ gìn rất là nhiều.
Về mặt sức khỏe, về mặt hình ảnh, về giọng nói.
Bởi vì đây là cái yếu tố rất là quan trọng, không chỉ là thể hiện để truyền tải được hết nội dung.
Thông điệp mà chúng tôi muốn chuyển tới khán giả.
Mà quan trọng hơn đấy cũng là cái sự tôn trọng của chúng tôi dành cho khán giả.
Để có thể là mang đến những cái bản tin thật sự là có chất lượng.
Để làm nên các bản tin thời sự chính xác và hấp dẫn.
Bộ phận thư ký biên tập góp phần không nhỏ trong quy trình sản xuất các bản tin thời sự.
Đó là những công việc như thư ký biên tập, bộ phận hình ảnh, bộ phận đạo diễn.
Cái việc lên sóng trực tiếp tất nhiên là sẽ tạo cho chúng tôi rất là nhiều áp lực.
Bởi vì trong quá trình phát sóng thì nó sẽ xảy ra rất nhiều sự cố bất ngờ.
Mà chúng tôi sẽ không thể dự đoán trước được.
Vì thế là bản thân chúng tôi sẽ phải sống chung những cái áp lực đó.
Vì thế để tránh những cái sai sót thì tất cả các khâu đều phải rất là thận trọng.
Để có thể đưa những thông tin đầy đủ nhất đến với người xem.
Để chuẩn bị thì các biên tập này, biên tập sẽ là có trách nhiệm lên vỏ.
Người sẽ xử lý toàn bộ tin bài đó để hoàn thiện.
Và đạo diễn thì tất nhiên là có nhiệm vụ là đảm bảo tất cả những file hình mà phóng viên gửi về.
Cũng như là của thư ký dựng nó phải đảm bảo chất lượng lên sóng, không xảy ra sai sót.
Cũng như là để thể hiện được những cái hình ảnh ở trong bản tin đấy.
Chứ cũng không thể không nhắc đến cái bộ phận đồ họa.
Họ sẽ giúp đỡ chúng tôi rất nhiều trong những việc thể hiện hình ảnh cho bản tin.
Phát sóng ơi. Alo. Này xin lố một ít được không? Lố bao phút để đúng không anh? Cố gắng tầm 33 thôi. Tức là lố 3 phút để đúng không anh? Khoảng đấy.
Bây giờ khi mà chúng tôi có mặt ở dưới trường quay lúc này là 10 giờ kém 15 phút.
Cũng là thời điểm mà chúng tôi buộc phải hoàn thành toàn bộ công việc.
Để bản tin có thể lên sóng trực tiếp vào lúc 10 giờ.
Để mà có thể lên sóng trực tiếp vào đúng khung giờ và tránh xảy ra sai sót.
Mọi thứ được thuận lợi nhất thì chúng tôi cũng đã chuẩn bị bản tin từ lúc 7 giờ tối.
Thì đến bây giờ là chúng tôi sẽ có đầy đủ file để có thể phát sóng thuận lợi.
Đặc thù công việc của chúng tôi là làm việc theo ca kíp.
Sau cả quá trình 10 năm gắn bó thì những cái việc đấy gần như nó cũng đã trở nên quen thuộc.
Và chúng tôi cũng cảm thấy là đó là đặc thù riêng của nghề nghiệp rồi.
Ngày hôm nay thì là Hồng Nhung dẫn cái bản Nhật ký an ninh, là cái bản lên sóng trực tiếp vào lúc 22 giờ hàng ngày.
Sau một ngày làm việc mình cũng cảm thấy mệt mỏi hay buồn ngủ.
Thế nhưng mà nghĩ tới là có những quý vị khán giả.
Luôn luôn đồng hành cùng với bản tin.
Cho nên là tất cả các biên tập viên cũng như là cả ekip luôn cố gắng tốt nhất để xuất hiện trong một cái diện mạo chỉnh chu nhất, đẹp nhất.
Và thông tin những cái tin tức nóng hổi cập nhật nhất từ quý vị khán giả.
Bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay đến đây là kết thúc.
Một ngày, 9 bản tin lên sóng trực tiếp với những áp lực khó khăn.
Để gắn bó với công việc này, ngoài năng lực chuyên môn, cần đòi hỏi rất lớn ở sự yêu nghề.
10 năm qua, những biên tập viên ban thời sự truyền hình vẫn không ngừng nỗ lực, góp phần vào thành công chung của kênh truyền hình INTV.
Hy vọng những hình ảnh trong phóng sự vừa rồi sẽ giúp quý vị có cái nhìn chân thực về nghề nghiệp của những phóng viên, biên tập viên Ban Thời sự truyền hình, Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Dù phải trải qua nhiều khó khăn trong công việc, nhưng chúng tôi sẽ luôn cố gắng hoàn thiện những bản tin chất lượng.
Để xứng đáng với sự tin yêu của khán giả.